Chưa tìm ra thủ phạm bắn bi sắt vào khu dân cư sát sân bay Tân Sơn Nhất.

Từ cuối năm 2023, trong thời gian đi làm thuê ở Hà Nội, Sương và chị L có mối quan hệ yêu đương.
Dịp Tết Nguyên đán được nghỉ, cả hai đã về nhà chị L tại huyện Tân Uyên để chung sống.
Sau đó, Sươm và người yêu đã cùng mua xe trả góp một chiếc xe máy.
Tuy nhiên, thời gian nghỉ Tết do chơi bời thiếu tiền nên Sươm đã cầm cố chiếc xe máy nói trên.
Tại một cửa hàng ở huyện Sinh Hồ.
Từ đó, giữa chị L và Sươm thường xảy ra mâu thuẫn cãi cọ.
Vào chiều 5 tháng 3, Sươm đi uống rượu ở bản Phiêng Áng.
Về thì bị chị L chửi mắng, đuổi ra khỏi nhà.
Trong quá trình hai người cãi vã, Sươm đã lấy một con dao nhọn rồi ra tay.
Khiến chị L tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Sươm đã cầm hung khí tẩu thoát khỏi hiện trường rồi trốn lên đồi cây.
Quá trình lẩn trốn, Sươm định hành động dại dột nhưng bất thành.
Công an tỉnh Lai Châu đã huy động hơn 400 người lập các chốt chặn để truy bắt nghi phạm Lò Văn Sươm.
Sau 24 giờ gây án và lẩn trốn, nghi phạm đã bị bắt giữ.
Mới đây, một chiếc xe đang chở học sinh lớp 8 đi học tập, trải nghiệm.
Thì bất ngờ gặp tai nạn ở khu vực quận Dương Kinh, Hải Phòng.
Vụ va chạm khiến cho ba em học sinh bị xây xát.
Nhanh chóng các em được đưa đi thăm khám tại Viện Y học Hải quân.
Sáng ngày 7 tháng 3, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Dương Kinh, Hải Phòng cho biết.
Khoảng 6 giờ 30 phút, xe ô tô chở học sinh lớp.
Trường Trung học cơ sở Hòa Nghĩa đi học tập, trải nghiệm.
Tại khu di tích K9 Đá Trông và làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam Hà Nội.
Khi đi đến đường tỉnh 353 Phạm Văn Đồng, quận Dương Kinh, Hải Phòng.
Ô tô va chạm với xe tải mang biển kiểm soát tỉnh Thái Nguyên.
Vụ va chạm khiến ba học sinh bị xây sát, được đưa đi thăm khám tại Viện Y học Hải quân Hải Phòng.
Qua thăm khám sơ bộ, các em chỉ bị xây sát bên ngoài.
Theo lãnh đạo phòng giáo dục và đào tạo quận Dương Kinh.
Kế hoạch đi học tập trải nghiệm này công khai, minh bạch.
Nhà trường đã có kế hoạch và nhận được sự ủng hộ của hội phụ huynh học sinh.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Vừa qua, một nam sinh cấp 3 ở tỉnh Bình Phước đã giả vờ mua vàng.
rồi cướp đi hai chiếc lắc vàng trị giá gần 50 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi vừa chạy ra đến cửa thì nam sinh lập tức bị người dân khống chế, bắt giữ.
Chiều ngày 6 tháng 3, Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Đã lấy lời khai của NHT sinh năm 2007, học sinh cấp ba.
Trên địa bàn thị xã Phước Long để phục vụ điều tra.
Qua thông tin ban đầu, trưa cùng ngày, Tê chạy xe máy đến tiệm để hỏi mua vàng.
Sau đó, Tê yêu cầu chủ tiệm vàng lấy hai lắc vàng đeo tay cho xem.
Hỏi giá rồi tiếp tục yêu cầu xem thêm cái khác.
Lợi dụng lúc chủ tiệm đang lấy thêm vàng trong tủ, Tê bỏ chạy cùng với hai chiếc lắc đang đeo trên tay.
Thấy vậy, chủ tiệm vàng đã hô hoán cướp rồi đuổi theo.
Người dân gần đó nghe tiếng chi hô nên hỗ trợ truy bắt.
Bước đầu, Tê khai nhận do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định đi cướp giật.
Trước đó, Tê cũng đã thăm dò một số tiệm vàng để quan sát.
Hai chiếc lắc vàng T cướp được ước tính khoảng gần 50 triệu đồng.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Gần đây, Công an phường 2 quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh đang điều tra vụ việc.
Khoảng 20 hộ dân trên đường Lam Sơn bị bi sắt bắn vào nhà gây hư hỏng tài sản.
Được biết, tình trạng này xảy ra tại địa phương đã 2 tháng nay nhưng vẫn chưa tìm được ra hung thủ.
Theo người dân, mỗi khi công an xuống kiểm tra, hành động này tạm ngưng vài hôm, sau đó tiếp diễn.
Khi thủ phạm gây ra vụ việc chưa được phát hiện, họ cảm thấy bất an.
Ông Đỗ Văn Sự, 55 tuổi, bảo vệ một quán cà phê trên đường Lam Sơn cho biết.
Tình trạng bắn bi sắt xảy ra tại địa phương xảy ra đã 2 tháng này.
Thỉnh thoảng nghe đạn bi sắt bay vào nhà dân gây tiếng động.
Ông liền nấp vào gốc cây để né tránh, sợ chúng vào người.
Theo ông Sự, trưa ngày 5 tháng 3, một người phụ nữ lái ô tô 4 chỗ.
Đến đậu trước quán cà phê để vào uống nước.
Lúc này, đạn bi sắt tiếp tục bay tới.
Một số viên đạn bắn vào ô tô gây vỡ kính sau.
Phát hiện vụ việc, nữ chủ xe đã gọi điện thoại cho chồng đến và báo nhân viên bảo hiểm.
Cũng theo nam bảo vệ, hơn một tháng trước, người dân đã báo công an việc xảy ra bắn bi sắt tại địa phương.
Công an sau đó đã xuống kiểm tra và không phát hiện thủ phạm.
Khoảng 3 ngày sau, tình trạng bắn bi sắt lại tái diễn đến nay.
Còn bà Thủy, 43 tuổi, ngụ tại địa phương cho biết.
Hôm 4 tháng 3, việc bắn bi sắt ở khu vực diễn ra cả ngày.
Đạn bay nhanh nên người dân không biết từ nơi nào đến.
Theo bà Thủy, cứ nghe tiếng đạn bi sắt bay trúng mái tôn, ai nấy đều vào nhà nấp.
Khu dân cư sát sân bay Tân Sơn Nhất mà bị như vậy cả tháng nay, ai cũng bức xúc.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường 2 quận Tân Bình đã chỉ đạo công an cung cấp xác minh.
Điều tra vụ một số nhà dân trên đường Lam Sơn bị chúng bi sát hư hỏng tài sản ô tô.
Theo chính quyền địa phương, ban đầu có khoảng 3 trường hợp nhà dân bị bi sắt bắn trúng mức độ nặng, hư hỏng tài sản.
Khoảng 15 hộ khác cũng bị trúng bi sắt.
Hiện lực lượng chức năng chưa xác định được những viên bi sắt này hướng từ đâu bay tới.
Vụ việc vẫn đang được công an địa phương tiếp tục điều tra.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 7 tháng 3, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã bắt giữ đối tượng Chu Văn An, 25 tuổi, trú tại Hà Nội.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an quận Cầu Giấy tiếp nhận đơn trình báo về việc Đình Mai Dịch bị kẻ gian đột nhập trộm cắp gần 50 triệu đồng tiền công đức.
Ban chỉ huy công an quận đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự và công an phường Mai Dịch khẩn trương điều tra xác minh vụ việc.
Không lâu sau đó, đội cảnh sát hình sự và công an phường Mai Dịch đã phát hiện và bắt giữ Chu Văn An.
Tại một quán game ở trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Theo hồ sơ, An đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Khoảng 4 giờ 55 phút ngày 7 tháng 3 tại khu neo Xoài Rạp 8, xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
xà lan biển số tg mười bốn nghìn ba trăm mười chín
Trần Trọng Trí, 36 tuổi, quê Bến Tre làm thuyền trưởng.
Lưu thông trên sông Xoài Rạp, chở 120 khối đá từ Tân Uyên, Bình Dương về Cai Lậy, Tiền Giang.
Trên xà lan còn có thuyền viên Đặng Hoàng Lam Em, 23 tuổi, quê Bến Tre.
Khi đến khu neo Xoài Rạp 8, xà lan bị dính rác làm chết máy.
Mất kiểm soát nên đâm mạnh vào tàu Bảo Long 5 chở 3.587 tấn hàng hóa đang chờ vào cảng Chin Phong.
Sau cú va chạm đập mạnh, xà lan bị rách mạn phải, nước tràn vào khoang rồi nhanh chóng chìm sâu.
Xuống sông Xoài Rạp, cả thuyền trưởng và thuyền viên đều rơi xuống nước.
Thuyền trưởng xà lan đã bám được vào tấm độn của tàu Bảo Long và leo lên tàu.
Còn thuyền viên thì bị trôi giạt khoảng 1 km. Sau đó thuyền viên Đặng Hoàng Lam Em.
Được các chiến sĩ trạm kiểm soát biên phòng An Thới Đông thuộc trạm biên phòng cửa khẩu Cảng Hiệp Phước.
Phát hiện, cứu vớt và đưa lên tàu Bảo Long an toàn.
Hiện tại các lực lượng chức năng tại tp hcm đang tiến hành lập biên bản vụ việc.
Định vị tọa độ bảo vệ hiện trường để triển khai các phương án cứu hộ cứu nạn.
Sáng ngày 7 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức họp báo thông tin về Hội báo toàn quốc năm.
Hội báo toàn quốc năm 2024, ngày hội lớn của những người làm báo cả nước do Hội Nhà báo Việt Nam chủ trì.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cùng các cơ quan tổ chức diễn ra tại Thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 15 đến 17 tháng 3.
Với chủ đề Báo chí Việt Nam tiên phong.
Đổi mới vì sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân. Hội báo toàn quốc năm 2024 được kỳ vọng là điểm nhấn về tính chuyên nghiệp hiện đại của báo chí.
Thể hiện rõ chất lượng, quy mô của các hoạt động chuyên môn nghiệp vụ, hoạt động triển lãm trưng bày.
Cũng như các chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Hội báo toàn quốc năm nay quy tụ hơn 100 cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Các cấp hội nhà báo Việt Nam tại 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Với một khu trưng bày về lịch sử báo chí Việt Nam, 8 gian trưng bày đặc biệt.
Hai gian trưng bày báo chí đặc sắc của các tờ báo, tạp chí từ phổ biến đến chuyên ngành.
Bao trùm các mặt đời sống kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Hội báo toàn quốc năm nay sẽ khai mạc vào ngày 15 tháng 3 trên tuyến đường Lê Lợi, phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa qua, tỉnh Hòa Bình đã quy hoạch không gian văn hóa Mường tại xóm Lũy Ải, xã Phong Phú, huyện Tân Lạc.
Được biết đây là làng cổ nhất của người Mường tỉnh Hòa Bình. Năm 2008.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đầu tư bảo tồn và công nhận là làng truyền thống tiêu biểu của dân tộc ít người.
Và là xóm đại diện dân tộc Mường.
Xóm là nơi lưu giữ nhiều phong tục tập quán, nét đẹp văn hóa truyền thống độc đáo của đồng bào dân tộc Mường Hòa Bình.
Xóm Lũy Ải có 207 hộ dân và 936 nhân khẩu.
Xóm còn lưu giữ được nhiều nhà sàn cổ truyền thống.
Hiện là điểm du lịch cộng đồng ô cốp 3 sao.
Là điểm du lịch hấp dẫn đối với du khách thích trải nghiệm với các hoạt động văn hóa, di sản dân tộc Mường.
Xóm Lũy Ải có vị trí giao thông rất thuận lợi cho du khách.
Nằm sát ngay đường quốc lộ 6 thuộc xã Phong Phú, huyện Tân Lạc.
Tỉnh Hòa Bình sẽ ban hành các cơ chế chính sách đặc thù đào tạo nghề.
Tạo điều kiện cho người dân tại khu bảo tồn lưu giữ bản sắc dân tộc.
Như ngôn ngữ, trang phục, nhà ở, nếp sinh hoạt.
Qua đó tạo không gian phát triển du lịch bền vững, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân.
Thưa quý vị, hang Sơn Đoòng nằm ở vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, Quảng Bình.
Vừa được tạp chí chuyên về du lịch nổi tiếng Time Out của Vương quốc Anh.
Bình chọn xếp thứ 6 trên 10 hang động đẹp nhất thế giới.
Sơn Đoòng được tạp chí Time Out miêu tả, nằm ở vùng rừng núi tỉnh Quảng Bình.
Vực thẳm khổng lồ này có mặt cắt ngang lớn nhất so với bất kỳ hang động nào được biết đến trên hành tinh.
Một khu vực rộng lớn đến mức khó diễn tả.
Người ta cho rằng một chiếc Boeing 747 có thể bay qua mà không làm hỏng cánh.
Hang Sơn Đoòng được Hồ Khanh, một thợ rừng người bản địa phát hiện ra cửa hang vào năm 1990.
Đến năm 2009, nhóm thám hiểm hang động Anh Việt.
Do ông Howard Limbert dẫn đầu vào thám hiểm, khảo sát và đo vẽ hang.
Hang Sơn Đoòng được nhóm thám hiểm cùng với tạp chí National Geographic công bố.
Là hang động đá vôi tự nhiên lớn nhất thế giới năm 2009.
Năm 2013, hang Sơn Đoòng được tổ chức kỷ lục thế giới Guinness.
Ghi nhận là hang động tự nhiên lớn nhất thế giới.
Theo truyền thống của nhà thám hiểm hang động.
Thì người phát hiện hang sẽ được quyền đặt tên cho hang động mình tìm ra.
Sau cuộc thám hiểm kết thúc vào tháng 4 năm 2009.
Thì ông Hồ Khanh được đề nghị đặt tên cho hang.
Nhiều người gợi ý rằng lấy tên Hồ Khanh.
Để đặt cho hang động khổng lồ này để ghi danh người phát hiện ra nó.
Tuy nhiên, Hồ Khanh cùng với các thành viên đoàn thám hiểm bàn bạc.
và đặt tên hang là hang Sơn Đoòng.
Kết hợp của hai từ sơn là núi, đòn là tên của thung lũng.
Nơi có suối Rào Thương chảy qua.
Hay còn có ý nghĩa là hang trong núi, đá vôi và có sông ngầm chảy qua.
Hiện Sơn Đoòng đang được công ty du lịch mạo hiểm Oxalis.
Khai thác dưới hình thức du lịch mạo hiểm với thời gian 6 ngày 5 đêm.
Giá cho mỗi người thám hiểm hang Sơn Đoòng là trên 3.000 đô la Mỹ.
Đến thời điểm này, tour thám hiểm Sơn Đoòng năm 2024 đã hết chỗ.
và công ty khai thác đang mở bán tour cho năm hai nghìn hai mươi năm
Từ lâu chợ hoa đêm Quảng An ở phường Quảng An, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Đã trở thành địa chỉ quen thuộc đối với những người dân thủ đô.
Những ngày gần đây, khu chợ nổi tiếng này lại tấp nập người mua, người bán.
Phục vụ nhu cầu hoa tươi nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Hoa ở chợ hoa Quảng An được lấy nguồn từ khắp các vùng như Đông Anh, Tây Tiệu, Gia Lâm.
Thậm chí có loại hoa còn được đưa ra từ Đà Lạt.
Theo đó, hoa hồng Mộc Châu có giá từ 250.000 đồng đến 350.000 đồng một bó 20 bông.
Hồng Đà Lạt khoảng 240.000 đồng một bó 30 bông, tùy kích thước và màu sắc.
Hoa tulip nhập khẩu có giá khoảng 200 đồng một bó 10 bông.
Hoa hồng đỏ được bán chạy nhất với giá từ 10.000 đồng đến 15.000 đồng một bông tùy loại.
Theo một tiểu thương tại chợ cho biết, giá cả năm nay không tăng mà vẫn bình ổn như trước và sau Tết.
Tại đây, mẫu hoa rất đa dạng và phong phú cho khách hàng lựa chọn và giá cả phù hợp cho kinh tế của mỗi người tới mua hàng.
Tại đây, nhiều tiểu thương cũng làm những bó hoa được làm sẵn hoặc có thể chọn mua hoa và làm bó theo yêu cầu của khách hàng.
Hoa bó sẵn có giá cũng không tăng nhiều so với ngày thường, phổ biến ở mức 300.000 đồng đến 500.000 đồng một bó.
Những bó cao cấp hơn giá từ 800.000 đồng đến 2 triệu đồng một bó.
Phần lớn khách đi mua hoa trong ngày đặc biệt này là các đấng mày râu.
Hoa tươi luôn là món quà tinh thần thường được mọi người chọn mua để tặng cho gia đình, bạn bè, người thân yêu của mình.
Chợ hoa Quảng An thường họp từ khoảng 23 giờ đêm hôm trước đến 5 giờ sáng hôm sau.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.